Năm nay, để chăm lo Tết cho các gia đình có công, những người có hoàn cảnh khó khăn, nhiều ngày trước Tết khắp các địa phương trên cả nước, các cơ quan đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội, doanh nghiệp đã tổ chức nhiều hoạt động nhằm tri ân sẻ chia làm nên một mùa xuân ấm.
Và trong chương trình Thời sự sáng ngày mùng 2 Tết, hôm nay chúng ta sẽ có dịp được chứng kiến một phần rất nhỏ của những hoạt động đó.
Đầu tiên sẽ là những hình ảnh đẹp về hoạt động chăm lo cho gia đình có công của thành phố Hà Nội.
Tết năm nay, bà Đàm Thị Cốm được đón một cái Tết vui hơn bao giờ hết, bởi năm nay là năm đầu tiên bà đón Tết trong căn nhà tình nghĩa mới, khang trang, sạch sẽ. Sang đến năm nay thì tôi rất là phấn khởi, tôi rất là mừng mà sướng. Nó một cưới làm sao là bây giờ là nhất ở trên, sau các bác bên huyện rồi các bác ở làng. Đấy, mà chăm lo cho được như thế này, tôi không nghĩ là cái đời của tôi mà không bao giờ tôi nghĩ là tôi được ở như thế này. Tôi cứ mừng làm sao, họ hàng chị em nhà tôi ai cũng mừng cho là bà được ở cái nhà sang trang mà được đẹp đẽ.
Cùng chung niềm vui với bà Cốm là ông Nguyễn Ngọc Nghị, mùa xuân này là năm thứ ba căn nhà tình nghĩa của ông được hoàn thành.
Tôi là trong những năm qua, nhất là năm 2014 là được chính quyền địa Đảng bộ và chính quyền địa phương rồi các đồng chí lãnh đạo của huyện, nhất là học viện hậu quân hậu cần Bộ Quốc phòng là quan tâm là hỗ trợ gia đình tôi làm được ngôi nhà là trên 80 mét vuông, hai tầng, khang trang và rộng rãi như hôm nay. Và tiếp đến là được các đồng chí lãnh đạo đến trao tặng quà cũng như là đến trao nhà, gia đình chúng tôi rất là cảm động. Thường xuyên thăm hỏi, động viên, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Người có công.
Là những nghĩa cử cao đẹp trong văn hóa truyền thống, nhất là trong những dịp Tết đến xuân về.
Thể hiện đạo lý tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc. Tôi xin cảm ơn huyện, xã đã quan tâm đến gia đình tôi. Thì tôi không biết nói thế nào, tôi xin cảm ơn. Tôi rất là vinh dự được trên quan tâm đến gia đình tôi. Đến nay thì 100% các gia đình chính sách đã được ngói hóa. Hiện nay thị trấn đang tiếp tục đề nghị để hỗ trợ sửa chữa những ngôi nhà lâu năm xuống cấp. Đối với phong trào đền ơn đáp nghĩa, chăm lo chính sách.
Tập trung giải quyết chính sách tồn đọng sau chiến tranh như đưa bệnh binh bị tâm thần đi điều trị.
Chuyên khoa xác minh liệt sĩ sai họ tên, quê quán và tổ chức đón nhận làm lễ truy điệu cho liệt sĩ hết sức chu đáo.
Trên địa bàn huyện Quốc Oai có 3.707 trên 3.735 hộ gia đình chính sách có mức sống cao hơn.
hoặc bằng mức trung bình của toàn huyện đạt 99.
Hiện vẫn còn 28 hộ gia đình chính sách nằm trong diện.
Cận nghèo, 100% số các xã thị trấn trong huyện được công nhận là xã thực hiện tốt công tác thương binh liệt sĩ, người có công.
trên địa bàn huyện quốc oai có ba bảy trăm linh bảy trên ba bảy trăm ba mươi năm hộ gia đình chính sách có mức sống cao hơn

trên địa bàn huyện quốc oai có ba bảy trăm linh bảy trên ba bảy trăm ba mươi năm hộ gia đình chính sách có mức sống cao hơn hoặc bằng mức trung bình liệt sĩ người có công
trên địa bàn huyện quốc oai có ba bảy trăm linh bảy trên ba bảy trăm ba mươi năm hộ gia đình chính sách có mức sống cao hơn hoặc bằng mức trung bình liệt sĩ hết sức chú đáo
trên địa bàn huyện quốc oai có ba bảy trăm linh bảy trên ba bảy trăm ba mươi năm hộ gia đình chính sách có mức sống cao hơn hoặc bằng mức trung bình liệt sĩ hết sức chú đáo